Theo tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, vùng áp thấp trên vùng biển Nam Biển Đông đã mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Vào hồi 19 h ngày 11 tháng 12, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 8,0 độ Vĩ Bắc, 109,8 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chậm theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km và còn có khả năng mạnh thêm.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới và gió đông bắc, từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 12.
Ở các tỉnh từ Quảng Trị đến Ninh Thuận có mưa to với tổng lượng mưa trên 200 mm.
Riêng Quảng Nam đến Phú Yên mưa rất to, từ 300 đến 400 mm trên đợt.
Trên các sông thuộc khu vực này có khả năng xuất hiện lũ trở lại. Ban chỉ đạo.
Trung ương phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn đã yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố.
Các bộ ngành chỉ đạo triển khai thực hiện các nội dung nhằm chủ động ứng phó với diễn biến của áp thấp nhiệt đới và mưa lũ.